Từ tối ngày 7 tháng 8 đến sáng nay 8 tháng 8, mưa lớn trên diện rộng kéo dài đã khiến nhiều vùng trũng thấp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng bị ngập lụt rất nghiêm trọng, một số nơi bị cô lập, đặc biệt một công an viên đã bị nước cuốn trôi và tử vong khi đang giúp dân chống lũ.
Theo đó, anh Hoàng Minh Tú, công an viên xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, trong lúc giúp một hộ dân đập tường rào tạo lỗ hổng thoát nước thì bị lũ cuốn trôi và tử vong sau đó.
Trong khi đó, tại xã Đạ Pan, huyện Đạ Tẻ đã xuất hiện lũ quét trên diện rộng khiến nhiều tài sản hoa màu của người dân bị thiệt hại hư hỏng.
Hiện tại chính quyền địa phương đang tích cực triển khai công tác ứng phó thiên tai, huy động lực lượng giúp người dân khắc phục thiệt hại, đồng thời khẩn trương di rời người dân có nhà bị ngập đến nơi an toàn.